Thưa quý vị và các bạn, ngày 26 tháng 5 vừa qua, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Ngầm đưa ra cảnh báo về một cuộc chiến tranh thế giới thứ ba đã khiến dư luận thế giới nóng lên.
Động thái của ông Medvedev được cho là đáp trả bình luận của Ngoại trưởng Ba Lan.
Về việc Mỹ nói sẽ tấn công Nga nếu Moscow dùng vũ khí hạt nhân.
Ở một diễn biến khác trong xung đột Israel-Hamas, ngay sau khi công tố viên Tòa hình sự quốc tế ICC.
Xin lệnh bắt Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng Israel với cáo buộc tội ác chiến tranh.
Thì dường như nước này đã phớt lờ mọi thứ.
Bằng chứng là ngày hôm qua, quân đội Israel đã không kích vào khu vực dành cho người sơ tán.
Ở thành phố Rafah, nam dải Gaza, khiến ít nhất 35 người chết và hàng chục người bị thương.
Ngoài ra, Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay cũng sẽ được chúng tôi cập nhật nhiều thông tin hấp dẫn khác.
Mời quý vị theo dõi trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ngày 26 tháng 5 cho hay, bệnh viện dã chiến của họ ở Rafah.
Đang tiếp nhận nhiều trường hợp thương vong và các bệnh viện khác cũng tiếp nhận số lượng lớn bệnh nhân được đưa đến.
Theo ông Arab Al-Qidra, phát ngôn viên cơ quan y tế ở Gaza, ít nhất có 35 người thiệt mạng.
Và hàng chục người, chủ yếu là phụ nữ và trẻ em bị thương trong vụ không kích mới đây của Israel.
Một phát ngôn viên Hiệp hội Trăng lưỡi liềm đỏ Palestine cho biết số người chết có thể sẽ tăng lên.
Khi các nỗ lực tìm kiếm và cứu hộ vẫn tiếp tục ở khu vực.
Tan Asutan của Rafah, cách trung tâm thành phố khoảng 2 km về phía tây bắc.
Hiệp hội khẳng định rằng địa điểm này đã được Israel chỉ định là khu vực nhân đạo.
Và không nằm trong các khu vực mà quân đội Israel ra lệnh sơ tán hồi đầu tháng.
Trong khi đó, quân đội Israel cho hay lực lượng không quân nước này đã tấn công một khu phức hợp của Hamas.
Và hạ hai thành viên cấp cao của lực lượng này.
Theo quân đội Israel, cuộc tấn công được thực hiện bằng vũ khí chính xác và dựa trên thông tin tình báo đáng tin cậy.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF đã nắm được thông tin, cho rằng vụ tấn công và hỏa hoạn gây tổn hại cho nhiều dân thường trong khu vực.
Văn phòng Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cũng nói rằng Bộ trưởng Gallant đã có mặt tại Rafah hôm 26 tháng 5.
Và được thông báo về các hoạt động tăng cường ở đó.
Thành viên cấp cao của Hamas Sami Aburuzi mô tả vụ tấn công ở Rafah là một vụ thảm sát.
Đồng thời quy trách nhiệm cho Mỹ vì đã hỗ trợ vũ khí tiền bạc cho Israel.
Một người dân được điều trị tại bệnh viện Kuwaiti Rafah nói rằng các cuộc không kích.
Thiêu rụi những chiếc lều và các nạn nhân.
Trước đó cùng ngày, Hamas tuyên bố phóng loạt rocket tầm xa vào thủ đô Tel Aviv của Israel.
Quân đội Israel nói 8 quả rocket được phóng từ Rafah, cách Tel Aviv khoảng 100 km về phía nam.
Và một số đã bị đánh chặn. Vụ tấn công này không gây ra thương vong.
Liên quan đến yêu cầu quân đội Israel lập tức chấm dứt chiến dịch tại thành phố Rafah của Tòa công lý quốc tế ICJ.
Israel cho rằng phán quyết của Tòa án Liên Hợp Quốc đã tạo điều kiện cho một số hoạt động quân sự diễn ra tại đây.
Trước đó, Israel tuyên bố không thế lực nào trên trái đất có thể ngăn Tel Aviv bảo vệ người dân của mình.
và săn đuổi Hamas tại giải Gaza.
Ngay sau khi Ngoại trưởng Ba Lan Radoslaw Sikorski cho biết Washington có thể tiến hành một cuộc tấn công.
Nếu Nga sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine, thì ngày 26 tháng 5, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga.
Dmitry Medvedev đã lập tức đưa ra cảnh báo trên mạng xã hội X về một cuộc chiến thế giới mới.
Tổng thống Nga ông Medvedev hiện đang giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga đã đưa ra nhận xét này.
Sau khi Ngoại trưởng Ba Lan Radoslaw Sikorski tuyên bố Washington đe dọa tiến hành một đòn tấn công như vậy.
Nếu Nga sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội X hôm 26 tháng 5, ông Medvedev cho rằng ông Sikorski rõ ràng đã quyết định hù dọa các ông chủ của mình.
Ông lưu ý rằng Washington không giống như Warsaw, cho đến nay vẫn kiềm chế không đưa ra bất kỳ lời đe dọa nào như vậy.
Một cách công khai vì họ thận trọng hơn so với người Ba Lan.
Ngoài ra, vị quan chức này cũng nói rằng nếu vũ khí hạt nhân thật sự xuất hiện.
Thì Warsaw cũng không đứng ngoài cuộc chiến và chắc chắn Ba Lan cũng sẽ nhận một phần tàn tro từ phóng xạ hạt nhân.
Ông Medvedev nói thêm, cách đây không lâu, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda từng tuyên bố.
Warsaw sẵn sàng để tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO triển khai vũ khí hạt nhân tại quốc gia này.
Warsaw sẽ không đứng ngoài cuộc chiến hạt nhân và chắc chắn họ cũng nhận về một phần tàn tro phóng xạ hạt nhân.
Theo RIA, Điện Kremlin nhiều lần tuyên bố Moscow không có kế hoạch sử dụng vũ khí hạt nhân.
Tổng thống Nga Vladimir Putin từng khẳng định tất cả sẽ không tìm được người thắng cuộc trong một cuộc chiến tranh hạt nhân.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga cũng nhấn mạnh những bên có ác ý với Nga nên biết.
Moscow đang sở hữu những loại vũ khí như vậy, nhưng họ sẽ không dùng để đe dọa bất kỳ ai.
Trong một cuộc phỏng vấn với tờ Guardian hôm 25 tháng 5, Ngoại trưởng Ba Lan Radoslaw Sikorski cho biết.
Thông tin Mỹ tấn công tất cả các mục tiêu của Nga ở Ukraine bằng vũ khí thông thường là nguồn đáng tin cậy.
Tuy nhiên đến nay Mỹ chưa lên.
Tiếng, nhà ngoại giao Ba Lan cho rằng Trung Quốc và Ấn Độ cũng đã cảnh báo Nga về việc leo thang hạt nhân.
Ông Sikorski đề nghị các nước phương Tây ủng hộ Ukraine nên cho phép Kiev sử dụng vũ khí của họ.
Để tấn công các mục tiêu quân sự trên lãnh thổ Nga.
Theo ông Sikorski, Liên minh châu Âu EU không nên sợ leo thang tình hình.
Và không nên áp đặt các giới hạn cho mình liên quan đến cuộc xung đột Ukraine.
Để Moscow phải đoán xem bước tiếp theo sẽ là gì.
Giới chức Papua New Guinea vừa thông tin, ước tính trận lở đất cuối tuần qua tại tỉnh Enga đã vùi lấp hơn 2.000 người.
Đây là con số mới nhất so với ước tính ban đầu là khoảng 300 nạn nhân và sau đó là hơn 670 người mất tích. Ngày 27 tháng 5,
AFP dẫn báo cáo của cơ quan ứng phó thảm họa của Papua New Guinea gửi Liên Hợp Quốc.
Về hậu quả trận lở đất cuối tuần trước, cho thấy trận lở đất phá hủy nhiều ngôi nhà, vườn cây ăn trái.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tuyến cao tốc Pogeramai là huyết mạch kinh tế đất nước.
Số liệu hơn 2.000 người bị chôn vùi cao gấp 3 ước tính mà giới chức địa phương đưa ra trước đó.
Họ ban đầu cho hay 60 căn nhà và khoảng 300 nạn nhân bị vùi lấp, nhưng sau đó lại thông tin khoảng 150 căn nhà đã bị phá hủy, hơn 670 người mất tích.
Giới chức địa phương cho biết công tác tìm kiếm cứu nạn gặp nhiều khó khăn do tình hình địa chất tại khu vực không ổn định.
Các vụ lở đất có nguy cơ tái diễn, đe dọa tính mạng của những người sống sót sau thảm họa lẫn lực lượng cứu hộ.
Giới chức Papua New Guinea kêu gọi hành động lập tức và hợp tác từ mọi lực lượng để ứng phó thảm họa.
Trong đó có quân đội, lực lượng cứu hộ quốc gia và địa phương.
Papua New Guinea cũng đề nghị Liên Hợp Quốc hỗ trợ thông báo tình hình đến các đối tác, hợp tác phát triển và bạn bè quốc tế.
Mọi hỗ trợ quốc tế sẽ được điều phối thông qua Trung tâm ứng phó thảm họa quốc gia.
Vào rạng sáng 24 tháng 5, đất đá sạt lở từ núi Enga bất ngờ sập xuống làng Cao Calam thuộc tỉnh Enga.
cách thủ đô Port Moresby khoảng 600 km, trong lúc các gia đình đang say ngủ.
Hơn 1.000 dân thường trong khu vực lân cận đã được sơ tán khỏi khu vực.
Giám đốc quốc gia của nhóm viện trợ Care International PNG Justin McMahon nói với đài truyền hình ABC.
Những ngôi nhà bị chôn vùi dưới lớp đất khoảng 8 mét, vì vậy các đội cứu hộ phải tìm kiếm xuyên qua lớp đất dày.
Bà McCahon nói rằng điều kiện nguy hiểm và đất không ổn định đang cản trở nỗ lực cứu hộ.
Ước tính có khoảng 4.000 người đang sống gần khu vực bị ảnh hưởng.
Người dân đã giải cứu một cặp vợ chồng bị mắc kẹt dưới đống đổ nát sau khi nghe thấy tiếng kêu cứu của họ.
Nhiều người dân đào bằng xẻng, gậy và tay để tìm kiếm người sống sót.
Các đội cứu hộ khẩn cấp bao gồm cả đội kỹ thuật quốc phòng của PNG đã có mặt tại hiện trường.
Nhưng các thiết bị hạng nặng cần thiết cho hoạt động cứu hộ vẫn chưa được gửi đến ngôi làng.
Vì con đường chính vẫn bị chia cắt và lối duy nhất là bằng trực thăng.
Australia và Pháp cho biết họ sẵn sàng hỗ trợ Papua New Guinea.
Tại lễ tốt nghiệp của Học viện Quân sự West Point, Tổng thống Joe Biden khẳng định.
Mỹ là siêu cường duy nhất trên thế giới và là quốc gia đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ các đồng minh.
26 tháng 5, Tổng thống Joe Biden đã phát biểu tại lễ tốt nghiệp của Học viện Quân sự Mỹ.
Tại West Point, New York trước hơn 1.000 học viên tốt nghiệp.
Trong bài phát biểu của mình, ông Biden đã ca ngợi vai trò của quân đội Mỹ.
Trong nỗ lực đứng lên chống lại những kẻ gây hấn trên toàn thế giới.
Cũng như bảo vệ sự tự do và sự cởi mở.
Ông Biden nói, nhờ các lực lượng vũ trang Mỹ.
Chúng ta đang làm điều mà chỉ có nước Mỹ mới có thể làm với tư cách là quốc gia không thể thiếu.
Siêu cường duy nhất trên thế giới và nền dân chủ hàng đầu thế giới.
Đồng thời, nhà lãnh đạo Mỹ tái khẳng định cam kết của Washington trong việc hỗ trợ đồng minh trên khắp thế giới.
Trong đó có Israel và Ukraine.
Không có binh sĩ Mỹ nào tham chiến ở Ukraine, tôi quyết tâm giữ nguyên như vậy.
Nhưng chúng ta đang đứng vững cùng Ukraine và chúng ta sẽ đứng bên họ.
Mỹ là nước viện trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine với tổng số tiền hơn 40 tỷ USD.
Gói gần nhất được Mỹ công bố vào ngày 16 tháng 5.
Trị giá hơn 275 triệu USD, gồm đạn dược, trong đó có đạn pháo 155 ly và vũ khí chính xác phóng từ máy bay.
Ý tưởng đưa quân đến Ukraine vốn là điều cấm kỵ.
Đặc biệt khi NATO tìm cách tránh bị kéo vào cuộc chiến rộng hơn với Nga, quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân.
Mỹ đến nay vẫn từ chối đáp ứng yêu cầu đưa quân tới huấn luyện binh sĩ của chính quyền Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Hôm 16 tháng 5, một quan chức cấp cao Mỹ tái khẳng định quan điểm của Washington.
Về việc không triển khai binh sĩ tới Ukraine, bao gồm cả huấn luyện viên quân sự.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden trước đó kêu gọi các thành viên NATO không điều lính tới quốc gia này.
Theo nhận định của nhiều quan chức và chuyên gia phương Tây.
Những gói cung cấp vũ khí mới có thể không đủ để cản đà tiến quân của Nga trong thời gian tới.
Nga tuyên bố viện trợ quân sự của Mỹ không thể thay đổi cục diện chiến trường.
Chỉ gây thêm đau khổ cho Ukraine và khiến nhiều người thiệt mạng.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên thông báo về kế hoạch phóng vệ tinh.
Ngay trước khi các nhà lãnh đạo hàng đầu của Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Bước vào hội nghị thượng đỉnh ba bên tại Seoul ngày hôm nay 27 tháng 5.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên cũng cảnh báo sẽ có hành động sau khi cáo buộc Liên minh Mỹ-Hàn.
Tăng cường triển khai tàu và máy bay do thám.
Trong tuyên bố hôm 26 tháng 5, Thứ trưởng Quốc phòng Triều Tiên Kim Kang In.
Đe dọa sẽ có hành động đối phó với Hàn Quốc vì các động thái của Seoul.
Mà Bình Nhưỡng cho là vi phạm biên giới hàng hải trên thực tế giữa hai nước.
Theo ông Kim, không quân Hàn Quốc và các phương tiện do thám trên không của Mỹ.
Gần đây đang công khai tăng cường hoạt động gián điệp trên không nhằm chống lại Triều Tiên.
Ông Kim nói, từ ngày 13 đến ngày 24 tháng 5 đã có 16 máy bay trinh sát chiến lược của không quân Mỹ.
Gồm 5 chiếc RC-135 và 11 chiếc U-2S tham gia hoạt động gián điệp trên không chống lại Triều Tiên.
Thứ trưởng Quốc phòng Triều Tiên cũng cáo buộc Hàn Quốc thường xuyên đưa nhiều loại tàu chiến.
Của hải quân và cảnh sát biển tuần tra di động vượt qua đường biển trên thực tế giữa hai nước.
Đường biên giới trên được nhắc đến là đường giới hạn phía Bắc.
Đường biên giới biển trên thực tế giữa Triều Tiên và Hàn Quốc ở Hoàng Hải.
Ông Kim nhấn mạnh, chúng tôi chính thức cảnh báo rằng chúng tôi không bao giờ có thể dung thứ.
Cho sự xâm phạm liên tục như vậy đối với chủ quyền hàng hải của chúng tôi.
Chúng tôi có thể thực hiện quyền tự vệ của mình trên hoặc dưới nước bất cứ lúc nào.
Triều Tiên đưa ra thông báo giữa lúc các nhà lãnh đạo hàng đầu của Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản.
Dự kiến gặp nhau tại thủ đô Seoul vào ngày 27 tháng 5 để tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Ba bên đầu tiên sau gần 5 năm.
Vấn đề Triều Tiên dự kiến không có trong chương trình nghị sự do lập trường khác biệt giữa ba nước.
Hội nghị tại Seoul có sự tham gia của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol.
Các quan chức Seoul cho biết ba nhà lãnh đạo dự kiến thông qua tuyên bố chung về 6 lĩnh vực.
Bao gồm kinh tế và thương mại, khoa học và công nghệ, giao lưu nhân dân, y tế.
Và tình trạng già hóa dân số, theo Reuters.
Hội nghị thượng đỉnh diễn ra một ngày sau khi các nhà lãnh đạo tiến hành hội đàm song phương tại Seoul.
Trong các cuộc gặp đó, ông Lý và ông Yoon đã đồng ý tổ chức đối thoại ngoại giao và an ninh.
Cũng như nối lại các cuộc đàm phán về thương mại tự do, trong khi ông Kishida và Thủ tướng Trung Quốc.
Thảo luận về tình hình Đài Loan và đồng ý tổ chức vòng đối thoại cấp cao mới về kinh tế.
Seoul hôm 24 tháng 5 cho biết các cơ quan tình báo của Hàn Quốc và Mỹ đang giám sát và theo dõi chặt chẽ.
Các hoạt động mà Bình Nhưỡng đang tiến hành nhằm chuẩn bị cho việc phóng một vệ tinh do thám quân sự khác.
Theo giới chức Hàn Quốc, hoạt động gây nghi vấn được phát hiện tại huyện Tongchang thuộc tỉnh Bắc Pyongan của Triều Tiên.
Nơi có bãi phóng vệ tinh Sohae. Đây cũng là nơi Triều Tiên đã tổ chức ba vụ phóng vệ tinh vào năm ngoái.
Nhưng chỉ có vụ cuối cùng thành công.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng châu Âu đang phải đối mặt với số lượng kẻ thù bên trong và bên ngoài nhiều kỷ lục.
Và có nguy cơ tàn lụi. Ông đã đưa ra tuyên bố này sau khi trao đổi với Tổng thống Đức trong chuyến thăm cấp nhà nước kéo dài 3 ngày vừa qua.
Ông Macron đưa ra tuyên bố trên khi thảo luận cùng Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier hôm 26 tháng 5.
Đây là chuyến thăm Đức đầu tiên của một tổng thống Pháp sau 24 năm và là chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày.
Diễn ra theo lời mời của Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier.
Văn phòng của ông Stemir cho biết chuyến thăm sẽ nhấn mạnh mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Ngay sau khi đến Berlin, ông Macron cho rằng quan hệ đối tác giữa Đức và Pháp là không thể thiếu đối với châu Âu.
Ông Macron cũng bác bỏ tuyên bố cho rằng mối quan hệ hai nước đang bắt đầu căng thẳng.
Ông Steinmeier cho hay, dù có quan điểm khác nhau, nhưng Berlin và Paris cuối cùng cũng đạt được sự thống nhất.
Trong cuộc gặp, ông Macron nói.
Tôi nghĩ rằng chúng ta đang trải qua khoảnh khắc mang tính sống còn ở châu Âu, bởi tôi thực sự tin rằng châu Âu của chúng ta có thể sụp đổ.
Tổng thống Pháp kêu gọi bỏ phiếu cho các lực lượng thân EU trong cuộc bầu cử châu Âu sắp tới.
Khi cảnh báo khối này chưa bao giờ có nhiều kẻ thù bên trong và bên ngoài như hiện nay.
Tuyên bố từ văn phòng của Tổng thống Stemir cho biết.
Trọng tâm cuộc gặp sẽ là những thách thức chung mà Pháp và Đức có thể tìm ra câu trả lời chung của châu Âu.
Chuyến đi của ông Macron diễn ra 2 tuần trước cuộc bầu cử châu Âu.
Khi các cuộc thăm dò cho thấy liên minh của ông Macron đang bị bỏ lại phía sau Đảng Mặt trận Quốc gia Pháp.
Ngày 26 tháng 5, một chiếc máy bay của hãng hàng không Qatar Airways bất ngờ gặp nhiễu động khi đang di chuyển từ Doha đến Ireland.
Chiếc máy bay sau đó đã hạ cánh an toàn và đúng lịch trình, nhưng sự cố đã khiến 12 người bị thương.
Theo thông báo của giới chức sân bay Dublin Airport, Ireland ngày 26 tháng 5.
Một chiếc Boeing 787 Dreamliner của hãng hàng không Qatar Airways đã gặp nhiễu động khi bay qua không phận của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, chiếc máy bay sau đó đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Dublin theo đúng lịch.
Máy bay được hỗ trợ hạ cánh trong tình huống khẩn nguy, có cảnh sát sân bay, sở cứu hỏa và đội cứu hộ của địa phương.
Theo báo cáo, sau khi máy bay gặp nhiễu động trên không phận của Thổ Nhĩ Kỳ, có 12 người trên máy bay bị thương.
Trong đó có 6 hành khách và 6 thành viên phi hành đoàn.
Một hành khách trên máy bay đã miêu tả lại tình huống cho đài truyền hình địa phương rằng vụ việc kéo dài chưa đầy 20 giây.
và xảy ra trong lúc các tiếp viên phục vụ đồ ăn đồ uống.
Qatar Airways đã xác nhận một số hành khách và phi hành đoàn bị thương nhẹ trong chuyến bay và đang được chăm sóc y tế.
Qatar Airways không bình luận về tình trạng nhiễu động, nhưng cho biết vấn đề này đang được điều tra nội bộ.
Vụ việc mới đây nhất xảy ra chỉ ít ngày sau khi một người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương trên chiếc Boeing 777-300ER.
Của Singapore Airlines gặp nhiễu động trong lúc bay qua khu vực sông Irrawaddy của Myanmar.
Khi đó máy bay chở 211 hành khách và 18 thành viên phi hành đoàn đang trên đường từ London, Anh tới Singapore.
Phi công buộc phải hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay quốc tế Suvarnabhumi ở thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Chuyến bay của Singapore Airlines.
chuyến bay của singapore airlines gặp phải tình trạng nhiễu loạn cực độ đột ngột ở trên độ cao mười một hai trăm bảy mươi bảy m
Khoảng 10 giờ sau khi khởi hành từ sân bay ở London.
Các chuyên gia nghi ngờ máy bay trên gặp nhiễu động trời trong, được xem là loại nhiễu động nguy hiểm nhất, hiếm gặp nhất và khó dự báo nhất.
Sự cố được mô tả nguy hiểm tới mức nhiều hành khách đã bị hất văng lên trần máy bay, điện thoại rơi khỏi tay và đồ đạc văng tung tóe.
Theo một nghiên cứu năm 2021 của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ, tai nạn hàng không liên quan đến nhiễu động là loại phổ biến nhất.
Khoảng 65.000 máy bay gặp phải tình trạng nhiễu động vừa phải hàng năm ở Mỹ và khoảng 5.500 chiếc gặp tình trạng nhiễu động nghiêm trọng.
Tuy nhiên, những con số này có thể sẽ tăng lên.
Paul Williams, giáo sư khoa học khí quyển tại Đại học Reading ở Vương quốc Anh nói với CNN vào năm 2022.
Việc ông tin rằng biến đổi khí hậu đang làm tăng tình trạng các máy bay gặp phải nhiễu động.
Tại Đại hội Toàn quốc Đảng Tự do ở Washington vừa qua, khi cựu Tổng thống Donald Trump bước lên sân khấu.
Và đề nghị hợp tác với Đảng Tự do để đánh bại ứng viên Joe Biden của Đảng Dân Chủ trong cuộc đua tổng thống năm nay.
Những tiếng la ó và chế nhạo đã vang lên.
Cựu Tổng thống Trump bị nhiều người la ó và chỉ trích dù một nhóm nhỏ người vẫn ủng hộ nhiệt tình cổ vũ cho ông.
Họ đổ lỗi cho Trump, thành viên Đảng Cộng Hòa, vì đã gấp rút phát triển vaccine COVID-19 khi còn là tổng thống.
Và không làm nhiều hơn để ngăn chặn các biện pháp hạn chế đối với những người chưa tiêm chủng trong đại dịch.
Ngay trước khi cựu tổng thống xuất hiện, một thành viên đảng Tự do thậm chí hét lớn.
Donald Trump lẽ ra nên lãnh một viên đạn.
Sự xuất hiện của ông Trump tại sự kiện được cho là nhằm cố gắng thu hút những người theo chủ nghĩa tự do.
Vốn có nhiều điểm tương đồng về quan điểm chính sách với Đảng Cộng hòa hơn Đảng Dân Chủ.
Đặc biệt là trong lĩnh vực thuế và quy mô chính phủ.
Khi ông Trump đề nghị hợp tác với Đảng Tự do để đánh bại Tổng thống Joe Biden, ứng viên Đảng Dân Chủ trong cuộc đua Tổng thống năm nay.
Thì nhiều tiếng la ó của đám đông đã xuất hiện, bất chấp đa số họ phản đối kịch liệt Tổng thống Biden và chính quyền của ông.
Trump nhấn mạnh rằng ông là người theo chủ nghĩa tự do và đảng Tự do nên hậu thuẫn cho ông trong cuộc bầu cử.
Ông cũng châm chọc đám đông la ó rằng nếu họ không ủng hộ ông, họ sẽ tiếp tục chỉ giành được phần nhỏ ủng hộ từ cử tri trong các cuộc bầu cử quốc gia. Trong cuộc bầu cử năm
Năm 2020, Đảng Tự do giành được 1,2 phiếu bầu toàn quốc, tương đương khoảng 1,8 triệu phiếu bầu.
Cựu tổng thống cam kết sẽ đưa một người theo chủ nghĩa tự do vào nội các nếu thắng cử, song điều này bị nhiều khán giả chỉ trích là nhảm nhí.
Chủ tịch Đảng Tự do ngày 26 tháng 5 đã tuyên bố ông Trump không đủ tư cách trở thành ứng viên tham dự cuộc bầu cử tổng thống tháng 11 vì chưa nộp hồ sơ để ứng cử.
Sau đó, Trump viết trên mạng xã hội Truth Social.
Lý do tôi không nộp hồ sơ xin đề cử Đảng Tự do, điều mà tôi chắc chắn sẽ nhận được nếu muốn, là vì với tư cách đảng viên Đảng Cộng Hòa, tôi không được phép nhận đề cử từ đảng khác.
Sự xuất hiện của ông Trump tại sự kiện của Đảng Tự do, điều bất thường đối với ứng viên Đảng Cộng Hòa, cho thấy ông không xem nhẹ mối đe dọa từ các ứng viên độc lập như Robert F. Kennedy Jr.
Người từ lâu phản đối vaccine và xuất hiện tại sự kiện của Đảng Tự do cuối tuần qua.
Đảng Tự do ngày 26 tháng 5 cũng từ chối đề cử của ông Kennedy cho cuộc đua vào Nhà Trắng.
Ban tổ chức của Đảng Tự do cho biết họ đã mời Tổng thống Biden phát biểu tại đại hội cuối tuần qua, song ông từ chối tham dự.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.